Do ảnh hưởng của cơn bão Tapa đến hoạt động khai thác hành khách tại khu vực Hàn Quốc, Nhật Bản.
Để bảo đảm an toàn, Vietnam Airlines sẽ điều chỉnh thời gian cất cánh của các chuyến bay.
Đến và đi từ sân bay Kansai, Osaka, Nagoya tại Nhật Bản và sân bay Busan, Hàn Quốc.
Vào rạng sáng và trong ngày 23 tháng.
Theo đó, Vietnam Airlines sẽ lùi thời gian cất cánh từ 35 phút đến hơn 2 tiếng.
Đối với các chuyến bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Osaka.
Gồm VN330, VN320, VN336, VN337. Các chuyến bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nagoya gồm VN 346, VN 340, các chuyến bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Busan gồm VN426, VN422. Đây là các chuyến bay được khai thác trong ngày 23 tháng 9.
Vietnam Airlines khuyến nghị hành khách đang có kế hoạch đến đi từ các sân bay.
Tại Nhật Bản, Hàn Quốc trong thời gian này nên thường xuyên theo dõi, cập nhật tình hình.
Tin của hãng nhằm chủ động lịch đi lại.